Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản nhấn mạnh chuyến thăm Việt Nam lần này của đoàn để triển khai kết quả của hội đàm.
Giữa Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hồi tháng 4 vừa qua.
Và chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tháng 6 năm 2000.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội về kết quả cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản cho biết, hai mặt trận đã ký kết thỏa thuận hợp tác giai đoạn 2016-2020 với nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó đặc biệt quan tâm tuyên truyền tình đoàn kết hữu nghị và hợp tác truyền thống Việt Nam Lào đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Cay Sòn Phong Vi Hản, hai đảng, hai nhà nước dày công vun đắp.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao các hoạt động hợp tác tích cực.
Giữa Mặt trận Lào xây dựng đất nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hoan nghênh kết quả của hội đàm giữa hai mặt trận, Chủ tịch Quốc hội thông.
Báo với đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn về các chương trình hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian tới, nổi bật là hội thảo trao đổi kinh nghiệm giữa hai quốc hội Việt Nam Lào, dự kiến được tổ chức trong chuyến thăm hữu nghị chính thức Lào sắp tới do Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu. Bên cạnh đó là lễ khánh thành khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào tại tỉnh Sơn La, dự kiến được tổ chức vào tháng 3 năm 2017, nhân dịp kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 40 năm ngày hai nước ký kết hiệp ước hữu nghị hợp tác. Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội cũng
Cũng gửi lời cảm ơn tới nhân dân Lào đã giúp đỡ nhân dân Việt Nam trong đợt hạn hán vừa qua, thông qua hỗ trợ vật chất cũng như việc xả nước chống hạn.